Thưa quý vị và các bạn, như trong các bản tin trước chúng tôi đã đề cập về tình trạng các đối tượng người nước ngoài lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các phụ nữ Việt Nam nhẹ dạ cả tin đang có diễn biến ngày càng phức tạp.
Mặc dù thủ đoạn của các đối tượng vẫn liên tục được cảnh báo trên các phương tiện truyền thông, nhưng số vụ lừa đảo vẫn đang gia tăng, kéo theo hàng trăm phụ nữ trở thành nạn nhân của các cuộc tình ảo.